Nhằm duy trì củng cố mối quan hệ tốt đẹp giữa Bộ Công an và đại biểu Quốc hội là chức sắc tôn giáo người dân tộc thiểu số trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Vào chiều qua, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã tổ chức gặp mặt các đại biểu Quốc hội khóa 15 là chức sắc tôn giáo, người dân tộc thiểu số.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Dự buổi gặp mặt có đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Về phía Bộ Công an còn có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định, trong kết quả công tác bảo đảm an ninh trên lĩnh vực tôn giáo dân tộc, kết quả công tác tranh thủ vận động, phát huy vai trò của chức sắc, người có uy tín trong tôn giáo, dân tộc thiểu số trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, có đóng góp rất lớn của các vị đại biểu Quốc hội là chức sắc, tín đồ các tôn giáo, người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Những năm qua, các chức sắc, chức việc, người có uy tín trong tôn giáo, dân tộc thiểu số đã giúp đỡ, cung cấp cho lực lượng công an hàng nghìn tin có giá trị liên quan đến an ninh trật tự, tham gia phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong vùng tôn giáo, vùng dân tộc thiểu số, nhất là tại các địa bàn chiến lược Tây Bắc, Tây Nguyên, Tây Nam Bộ.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm cũng nêu rõ, Đảng, Nhà nước và lực lượng công an luôn tin tưởng và mong muốn trong nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15, với trí tuệ và tinh thần đoàn kết, gắn bó đồng hành cùng dân tộc, các vị đại biểu Quốc hội là chức sắc tôn giáo, người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số sẽ tiếp tục là cầu nối quan trọng đưa những chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước đến với bà con, nhất là đồng bào các dân tộc thiểu số, đồng bào có đạo ở vùng sâu, vùng xa, vùng còn nhiều khó khăn, tiếp tục dành sự quan tâm ủng hộ, tham gia công tác bảo đảm an ninh.
Nhất là trong xây dựng nền an ninh nhân dân trên cơ sở thế trận lòng dân vững chắc, thúc đẩy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên các địa bàn, lĩnh vực, huy động sự tham gia tích cực của đồng bào có đạo, đồng bào dân tộc thiểu số tham gia công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.